Tăng thực hiện chuỗi liên kết nuôi theo tín hiệu thị trường. Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, việc phát triển chăn nuôi lợn quá nóng thời gian gần đây đang tạo nên sự mất cân đối cung cầu, gây hệ lụy không nhỏ với lĩnh vực chăn nuôi.
Hiện giá lợn xuống rất thấp.
Có nơi dưới 30.000 đồng một kg, chưa có dấu hiệu hồi phục, gây thiệt hại cho người chăn nuôi.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các địa phương rà soát quy hoạch chăn nuôi lợn gắn với thị trường và tiềm năng từng địa phương.
Việc mở rộng quy mô đầu lợn trên địa bàn phải căn cứ vào tín hiệu thị trường.
Cùng đó, các địa phương đa dạng hóa phương thức chăn nuôi, không quá chú trọng chăn nuôi lợn công nghiệp.
Cần chú ý phát triển mô hình chăn nuôi lợn bán công nghiệp gắn với chăn nuôi truyền thống và chăn nuôi hữu cơ, thế mạnh của loại hình chăn nuôi nông hộ nước ta.
Thưa quý vị, Việt Nam là một nước có trên 70% dân số sống về nghề nông.
Chúng ta đã thấy rõ rằng nếu ta không tạo được thị trường trong hoặc ngoài nước, nhất là thị trường quốc nội.
Thì người nông dân không thể làm giàu được và do đó nông nghiệp nước nhà không thể tiến xa hơn.
Trong những năm vừa qua, được Đảng, Nhà nước quan tâm đẩy mạnh phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Mang tính bền vững.
Chính quyền thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bắt tay với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh để tìm đầu ra cho sản phẩm của nông dân.
Nếu như những người trồng hoa ở miền Tây bán hoa theo vụ hoặc theo công trình nên họ có thể tự mình biết được giá bán của từng loại hoa là bao nhiêu.
Thì với người nông dân Đà Lạt chuyên trồng hoa cắt cành theo công nghệ cao, chuyện giá bán trong ngày không do họ định đoạt.
Dẫu nơi đây chiếm đến 50% sản lượng cả nước.
Với diện tích canh tác lên đến bảy.
Hectare, sản lượng hơn 2,5 tỷ cành mỗi năm và thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ đến 70.
Nhưng việc mua bán với nông dân Đà Lạt vẫn theo phương thức cũ là ký gửi, giá bao nhiêu, bán được bao nhiêu, hoàn toàn phụ thuộc vào thương lái.
Việc này không chỉ khiến cho người nông dân thiệt thòi, theo khảo sát của chính quyền Đà Lạt có quá nhiều điểm yếu.
Khiến việc phát triển nông nghiệp theo chuỗi giá trị gặp khó khăn.
Vấn đề thứ nhất là hiện nay là người dân là cái giá cả nó bấp bênh.
Thứ hai là đầu ra sản phẩm nó cũng chưa được ổn định lắm.
Thứ ba là cũng chưa quyết định cái giá của mình mà do các cái khâu trung gian người ta sẽ quyết định giá.
Thứ tư về khoa học kỹ thuật, về giống.
Thứ năm là cũng chưa có một cái chợ đầu mối để người dân, doanh nghiệp gặp nhau để có thể là giao lưu, để có thể là ký kết các hợp đồng.
Cái thứ sáu đó là cái tính bình đẳng, cái tính minh bạch trong cái giá cả thị trường.
Giữa người mua và người bán.
Mà hiện nay nó rất là nhiều cái khâu trung gian.
Nó dẫn đến cái chênh lệch từ cái giá của người sản xuất đến người tiêu dùng là nó chênh lệch rất là lớn.
Như vậy nó ảnh hưởng rất là lớn cái thu nhập của người trồng hoa.
Cơ hội tìm đầu ra sản phẩm đã đến khi tại thành phố Hồ Chí Minh, theo quy hoạch đang được thực hiện.
Phía Tổng công ty Thương mại Sài Gòn Sacha được Ủy ban Nhân dân Tp Hcm giao nhiệm vụ phải xây dựng một trung tâm bán buôn về hoa đạt chuẩn khu vực.
Trung tâm được đặt tại chợ đầu mối Bình Điền sẽ là nơi cung cấp dịch vụ chính như thanh toán, vay vốn ngân hàng, dịch vụ phân loại.
Đóng gói, vận chuyển lạnh, kho chữ mát, hỗ trợ kỹ thuật trồng, xử lý sau thu hoạch, xúc tiến xuất khẩu và dịch vụ logistics.
Tiến dần đến các hoạt động đấu giá hoa, sàn giao dịch hoa trực tuyến.
Vậy là phía chính quyền Đà Lạt đã chủ động liên hệ với thành phố Hồ Chí Minh để kết nối giúp những người nông dân.
Từ cái việc là ngành hoa Đà Lạt đang phát triển về cái số lượng nhưng mà lại bị nghẽn, bị tắc nghẽn về trong vấn đề tiêu thụ.
Thì cái khối lượng hoa mà tiêu thụ mà lớn nhất của Đà Lạt là thành phố Hồ Chí Minh. Thì tới khoảng 70% là cái sản lượng hoa đó là tiêu thụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cho nên là nếu mà không có một cái sự kết nối giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Lạt thì cái việc tiêu thụ đó gặp rất là nhiều khó khăn.
Thì trong quá trình mà triển khai cái dự án này thì được sự kết hợp giữa Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Lâm Đồng.
Thì phía thành phố Đà Lạt cũng có một cái dự án xây dựng một cái trung tâm ở cái đầu sản xuất.
Còn cái trung tâm tại chợ đầu mối Bình Điền này chính là ở cái đầu tiêu thụ.
Thì hai cái trung tâm này kết hợp với nhau, ngoài cái mục tiêu đó là xây dựng một cái thị trường hoa cho thành phố Đà Lạt và thành phố Hồ Chí Minh.
Thì đó là nâng cao cái chất lượng hoa lên và đồng thời là nâng cao cái hiệu quả.
Cho người trồng và người tiêu thụ trên địa bàn cả nước.
Dự án sẽ hoạt động với phương thức.
Tại trung tâm giao dịch hoa ở tp hcm, bộ phận phân phối và lưu trữ sẽ phân phối hoa về các chợ nhỏ.
Hoặc đưa thẳng đến các cửa hàng hoa theo đơn đặt hàng.
Các đơn hàng tiếp theo và tiền sẽ được chuyển về trung tâm giao dịch hoa Đà Lạt để thanh toán cho nhà vườn.
Theo đó, tiền mua bán hoa sẽ được công khai và thanh toán qua hệ thống ngân hàng.
Tiết kiệm chi phí phân phối nhằm tăng lợi nhuận cho nông dân.
Cũng như các chủ thể khác trong chuỗi cung ứng phân phối.
Điều này hẳn nhiên cũng gặp sự phản ứng từ một vài tiểu thương nhỏ lẻ đang kinh doanh ở các khu dân sinh.
Tuy nhiên trên hết vẫn là mong muốn được phát triển kinh doanh bằng con đường minh bạch.
Theo tôi là kinh doanh cái ngành hoa này nó 30 năm.
Nhưng mà hiện nay thì nói chung ở trên thị trường này rất là càng ngày càng phát triển.
Chúng ta phải có một cái sự tiến bộ cũng như là phải có một cái.
Cơ sở hay là có một cái kho để bảo quản hoa cho để nó có chất lượng là vừa sức trong nước.
Mà vừa là xuất ngoài nước nữa, với làm ăn một cách có tầm cỡ quy mô.
Để phát triển nông nghiệp, việc hình thành các chuỗi cung ứng phân phối để nâng cao giá trị là điều hiển nhiên.
Thế nhưng ngoài các văn bản, những hội thảo, từng bước đi thực tế như sự kết hợp giữa hai chính quyền.
Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Lạt đang thật sự giúp người nông dân đẩy nhanh hơn.
Các phương thức canh tác, giao dịch hiện đại và khẳng định chính quyền của dân, do dân và vì dân.
Xin được chuyển sang một số thông tin quốc tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, Hạ viện Mỹ vừa thông qua biện pháp đầu tiên trong tiến trình bãi bỏ.
Chương trình bảo hiểm y tế giá rẻ Obamacare, bất chấp quan ngại về việc không có sẵn.
Một chương trình thay thế và những tốn kém tài chính liên quan.
Với 227 phiếu thuận và 198 phiếu chống, Hạ viện Mỹ đã ra chỉ thị cho các ủy ban soạn thảo dự luật.
Có thể bãi bỏ Obamacare vào ngày 27 tháng 1 tới. Quyết định được thông qua ở Hạ viện và Thượng viện.
Mà không cần sự phê chuẩn của Tổng thống, vì đây là một phần trong chu trình ngân sách nội bộ của Quốc hội.
Tuy nhiên, dự luật bãi bỏ Obamacare mới chỉ là dự thảo, do cần được cả hai viện quốc hội thông qua.
Và Tổng thống ký ban hành. Trước đó, Tổng thống đắc cử Donald Trump đã hối thúc lưỡng viện Quốc hội.
Cần nhanh chóng bãi bỏ và thay thế đạo luật trên. Các chuyên gia y tế và giới quan sát cảnh báo rằng.
Với việc hơn 20 triệu người Mỹ đang được bảo hiểm y tế giá rẻ nhờ Obamacare.
Việc hủy bỏ chương trình này sẽ dẫn đến việc các công ty bảo hiểm rút lui khỏi thị trường.
Và tiềm ẩn nguy cơ gây bất ổn xã hội rất lớn.
Năm nay là năm bất thường về nhiệt độ tại châu Âu và Mỹ, khi một số nước trong khu vực.
Đang phải hứng chịu bão mạnh kèm theo băng giá và mưa rét.
Trong vòng 24 giờ qua, cơn bão mang tên Egon đã làm một người thiệt mạng tại Pháp.
Nâng tổng số lên đến hơn 60 người thiệt mạng tại châu Âu kể từ cuối tuần trước. Thời tiết giá lạnh.
cơ quan môi trường đưa ra mười hai cảnh báo về nguy cơ lũ lụt nghiêm trọng
Trên đường do tuyết và băng trơn trượt. Tại Anh, thủy triều và thời tiết xấu đã khiến cơ quan môi trường đưa ra 12 cảnh báo về nguy cơ lũ lụt nghiêm trọng. Hàng trăm binh sĩ được huy động đến phía đông nước Anh và sơ tán khoảng 3.000 người.
Tại Pháp, giá lạnh cùng với ảnh hưởng của bão cũng đã khiến một người thiệt mạng.
Và khoảng 50 người bị thương nhẹ.
Gần 350.000 hộ gia đình đã bị cắt điện tạm thời.
Hơn 4.000 vụ việc liên quan đến cây đổ, đường dây cáp bị đứt hay nhà bị tốc mái.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.